Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, trong chuyến công tác tại các tỉnh miền Trung.
Sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác của Trung ương đã đến thăm, tặng quà.
Các đối tượng chính sách tại tỉnh Quảng Nam, dâng hương, dâng hoa tại Nghĩa trang liệt sĩ tỉnh.
Và tượng đài Mẹ Việt Nam anh hùng tại phường An Phú, thành phố Tam Kỳ.
Thăm trung tâm nuôi dưỡng điều dưỡng người có công.
Đến thăm trung tâm nuôi dưỡng điều dưỡng người có công tỉnh Quảng Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã nghe lãnh đạo trung tâm báo cáo tình hình hoạt động.
Chăm sóc các đối tượng chính sách trong thời gian qua.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận và đánh giá cao.
Những kết quả đạt được của cán bộ, nhân viên Trung tâm nuôi dưỡng điều dưỡng người có công tỉnh Quảng Nam.
Trong thời gian qua, đồng thời mong muốn đội ngũ cán bộ, nhân viên ở trung tâm cần phải nỗ lực hơn nữa.
Trong việc tiếp nhận nuôi dưỡng, điều dưỡng các đối tượng chính sách.
Đóng góp của các đồng chí cũng là một cái trách nhiệm rất là nặng nề. Vì thế mong rằng các đồng chí phải quán triệt cái tinh thần.
Là thực hiện đúng, đủ, kịp thời và phải có một thái độ không chỉ là công chức nhà nước.
Và đó là lương tâm đạo đức của những người đang thừa hưởng cái sự hy sinh vĩ đại của nhiều đối tượng.
Người có công không riêng Quảng Nam mà của cả nước.
Vì thế các đồng chí phải cố gắng làm hết sức mình.
Tại đây, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thăm hỏi, chia sẻ những khó khăn, hy sinh mất mát đối với các mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh, bệnh binh đang nuôi dưỡng, điều dưỡng, đồng thời trao quà và tặng 106 sổ tiết kiệm, mỗi sổ 2 triệu đồng cho 35 người có công đang được nuôi dưỡng tại trung tâm và 71 bà mẹ Việt Nam anh hùng đang điều dưỡng tại đây.
Cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã đến dâng hương, dâng hoa bày tỏ lòng thành kính, tri ân các anh hùng liệt sĩ và các bà mẹ Việt Nam anh hùng đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp cách mạng, thống nhất nước nhà.
Chủ tịch Quốc hội đã đến thắp hương mộ bà mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Thứ, thắp hương và tham quan nhà lưu niệm anh hùng liệt sĩ Nguyễn Văn Trỗi tại thị xã Điện Bàn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm, tặng quà bà mẹ Việt Nam anh hùng Võ Thị Tẩu ở phường Điện Nam Trung, thị xã Điện Bàn và Đại tá Trần Kim Anh, cán bộ lão thành ở phường Tân Thạnh, thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam.